Tin an ninh trật tự. Trại giam Đại Bình thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an đóng tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng đã phát lệnh truy nã toàn quốc đối với đối tượng Đặng Bảo Duy, tên gọi khác là Ca Duy, 28 tuổi, trú xã Phú Sơn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng. Đặng Bảo Duy đang chấp hành hạn phạt 7 năm tù giam về tội trộm cắp tài sản tại trại giam Đại Bình. Sáng ngày 16 tháng 10, Duy được trại giam Đại Bình đưa đến bệnh viện 2 Lâm Đồng khám bệnh thì đối tượng.
đặng bảo duy đang chấp hành hạn phạt bảy năm tù giam về tội trụ cấp tài sản tại trại giam đại bình
Kỳ người nào cũng có quyền bắt và dẫn giải đối tượng Đặng Bảo Duy đến cơ quan công an, Viện Kiểm sát Nhân dân và Ủy ban Nhân dân xã phường thị trấn nơi gần nhất.
Mọi thông tin về người cung cấp thông tin sẽ được giữ bí mật theo quy định.
khi phát hiện các thông tin liên quan đến đối tượng xin vui lòng liên hệ các số điện thoại hai trăm sáu mươi ba ba trăm tám mươi bảy tám nghìn một trăm bảy mươi bảy chín trăm mười tám bảy trăm bảy mươi hai hai trăm bảy mươi bảy hoặc chín trăm mười chín một chín trăm sáu mươi bảy
63 387 8177, 0918 772 277 hoặc 0919 001 967.